Các nhà khoa học Đại học London College cho biết, ngay từ trước khi đại dịch COVID-19 bùng phát, một số người đã có khả năng miễn dịch trước virus corona ở mức độ nào đó.
Lý do có thể bởi con người đã học được cách chống chịu lại các virus có liên quan đến SARS-CoV-2.
Quan sát các nhân viên y tế làm việc trong làn sóng dịch bệnh đầu tiên, các nhà khoa học phát hiện không phải tất cả.

Có nhiều thời gian làm việc trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm cao.
Khoảng 10% người được quan sát đã tiếp xúc gần với virus nhưng không có triệu chứng, không có kết quả xét nghiệm dương tính và không có kháng thể COVID-19 trong máu.
Kết quả này được đăng tải trên tạp chí uy tín Nature.
Các nhà khoa học cho rằng hệ miễn dịch của những người này hoạt động hiệu quả đến mức virus không thể xâm nhập vào tế bào cơ thể.
Mẫu máu cho thấy những người này có các tế bào bảo vệ T với khả năng nhận diện và tiêu diệt tế bào nhiễm bệnh.
Ngay từ trước khi đại dịch xuất hiện.
Những tế bào T bẩm sinh nói trên có thể phát hiện nhiều bộ phận của virus so với những loại vaccine hiện nay có thể làm được.
Các nhà khoa học kết luận. Các loại vaccine hiện chỉ nhắm vào gai protein trên bề mặt virus.
Trong khi đó, những tế bào T bẩm sinh nói trên phát hiện được cả trong những protein ở bên trong virus, thứ giúp virus tự nhân bản.
Những protein này.
Tương đồng trên mọi chủng virus corona, có liên hệ gần gũi, bao gồm cả những virus đã lan rộng và gây ra một số căn bệnh thông thường như cảm lạnh.
Loại vaccine có thể tấn công vào các protein bên trong virus sẽ giúp tạo ra hệ miễn dịch khỏe mạnh.
Bảo vệ con người trước mọi chủng virus corona và cả các biến thể mới của SARS-CoV-2.
Các nhà khoa học cho biết những loại vaccine hiện nay đã đáp ứng mục tiêu ngăn người mắc COVID-19 diễn biến nặng và tử vong.
Nhưng dường như không đủ hiệu quả ngăn virus SARS-CoV-2 tấn công người đã chủng ngừa.
Điều chúng tôi hy vọng là khi thêm vào tế bào T, vaccine có thể bảo vệ ngăn ngừa hoàn toàn nguy cơ lây nhiễm.
Cũng như phát hiện hiệu quả các biến chủng mới xuất hiện trong tương lai.
Giáo sư Mala Maini, chuyên gia bệnh truyền nhiễm Đại học London College, nói.
Một giả thuyết cũng được các nhà khoa học đặt ra là một số người xuất hiện đột biến khiến thụ thể ACE2.
Không hoạt động bình thường. Thụ thể ACE2 chính là con đường để SARS-CoV-2 xâm nhập vào tế bào.
Theo nghiên cứu đăng tải trên Nature, các nhà khoa học đã tìm ra mối liên hệ giữa một đột biến hiếm gặp ức chế gen tạo ra thụ thể ACE2.
Qua đó làm giảm nguy cơ lây nhiễm virus sars cov hai.
đây là chiến dịch quy mô toàn cầu
mười trung tâm nghiên cứu y khoa toàn cầu đang cùng tham gia chiến dịch
Trung tâm Nghiên cứu Y khoa Toàn cầu đang cùng tham gia chiến dịch.
Tìm kiếm người miễn dịch COVID-19 bẩm sinh.
Các nhà khoa học tỏ ra lạc quan, có thể thu về những kết quả như kỳ vọng.
Bước đầu tiên cần thực hiện là thu hẹp phạm vi tìm kiếm.
Những đối tượng tiềm năng nhất gồm người đã tiếp xúc gần với nguồn lây nhiễm mà chưa tiêm chủng.
Cũng như có xét nghiệm âm tính, ví dụ người sống cùng nhà với bệnh nhân covid mười chín.
Hơn 500 ứng cử viên với tiêu chí phù hợp đã được lựa chọn tham gia nghiên cứu.
Từ sau khi các tài liệu đầu tiên được công bố hồi cuối tháng 10.
Có thêm 600 ứng viên chủ động liên hệ với các nhà khoa học.
Phản ứng của công chúng khiến các nhà khoa học bất ngờ.
Tôi chưa từng nghĩ họ, những người tiếp xúc với nguồn lây nhiễm và không mắc bệnh, sẽ liên hệ với chúng tôi.
Giáo sư Jean Laurent Casanova, chuyên gia di truyền học tại Đại học Rockefeller cho biết.
Một trong những rào cản lớn nhất với nghiên cứu.
Là chứng minh những ứng viên từng tiếp xúc với lượng virus đủ lớn.
Chuyên gia Ahuja của Đại học Texas cho biết.
Ngoài ra, việc ngày càng có nhiều người được tiêm vaccine covid mười chín.
Khiến các nhà khoa học gặp khó khăn xác định các trường hợp miễn dịch bẩm sinh.
Một khi xác định được một đối tượng tiềm năng.
Các nhà nghiên cứu sẽ so sánh bộ gen của người này với gen của những người đã lây nhiễm virus SARS-CoV-2.
Xác định những gen khác biệt để tạo ra miễn dịch.
Sau khi tìm ra được loại gen đặc biệt này.
Sẽ có thêm các nghiên cứu khác trên tế bào người cũng như động vật.
Để khẳng định chắc chắn mối liên hệ giữa chúng và khả năng miễn dịch.
Các loại gen đặc biệt này tạo ra khả năng miễn dịch COVID-19 bẩm sinh trên một số người.
Là chìa khóa để phát triển các loại thuốc và vaccine hiệu quả, làm ngăn dịch bệnh lây lan.
Việc tìm ra gen mang ra hệ miễn dịch tự nhiên sẽ đặt tiền đề cho nghiên cứu phát triển những loại thuốc.
Không chỉ có tác dụng điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Mà còn có thể ngăn virus tiếp tục lây nhiễm cho người xung quanh.
Việt Nam sẽ phải tiếp tục chống dịch covid mười chín trong thời gian dài.
Và dần hình thành nếp sống, ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Tiếp tục áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch trong trạng thái bình thường mới như.
Đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà, tại các nơi công cộng và trên các phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm.
Vi công sở, trường học, bệnh viện, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Để chủ động phòng chống dịch COVID-19 trong trạng thái bình thường mới.
Bộ Y tế mong muốn và kêu gọi mỗi người dân Việt Nam.
Cùng nhau thực hiện chung sống an toàn với đại dịch covid mười chín.
Bộ Y tế gửi đến bạn thông điệp 5K: khẩu trang, khử khuẩn, khoảng cách, không tụ tập, khai báo y tế.
Với các nội dung chính sau đây.
Đeo khẩu trang vải thường xuyên tại nơi công cộng, nơi tập trung đông người.
Đeo khẩu trang y tế tại các cơ sở y tế, khu cách ly.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn tay.
Vệ sinh các bề mặt và vật dụng thường xuyên tiếp xúc như tay nắm cửa.
Điện thoại, máy tính bảng, mặt bàn, mặt ghế. Giữ vệ sinh, lau rửa và để nhà cửa thông thoáng.
Giữ khoảng cách khi tiếp xúc với người khác.
Không tụ tập đông người.
Khai báo y tế.
Thực hiện khai báo y tế trên ứng dụng pc covid.
Khi có dấu hiệu sốt, ho, khó thở, hãy gọi điện cho đường dây nóng của Bộ Y tế.
1900 9095 hoặc đường dây nóng của y tế địa phương.
Để được tư vấn, hỗ trợ, hướng dẫn đi khám bệnh để đảm bảo an toàn.